Thực hiện chính sách phát triển giáo dục vùng đồng bào dân tộc thiểu số của Đảng và Nhà nước.
Ngành giáo dục Hà Giang đã đưa giáo dục kỹ năng sống và văn hóa các dân tộc thiểu số vào giảng dạy trong các trường học.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 và sau 5 năm thực hiện, đề án đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
5 năm qua, ngành giáo dục tỉnh Hà Giang đã biên soạn bộ tài liệu giáo dục kỹ năng sống.
Và đưa văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số vào trường học, tạo sức lan tỏa khắp các trường phổ thông toàn tỉnh.
Các trường đã tổ chức được hơn 5.000 chuyên đề giáo dục kỹ năng sống, xây dựng và tổ chức hoạt động trên 2.400 câu lạc bộ năng khiếu dân tộc.
Giảng dạy văn hóa truyền thống được trên 46.000 tiết học với hơn 1.100 nghệ nhân tham gia trực tiếp truyền dạy.
Đề án hướng tới mục tiêu sau khi ra trường, mỗi học sinh đều cảm thấy tự hào về truyền thống của văn hóa, đoàn kết các dân tộc, phát triển về đức, trí, thể, mỹ.